Tại kỳ họp thứ 18, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã kiện toàn công tác nhân sự, bầu chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân và các Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự kỳ họp.
Theo kết quả kiểm phiếu, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bầu ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
làm chủ tịch hội đồng nhân dân thành phố hà nội khoáng mười năm nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội bầu bổ sung 5 chức danh Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhiệm kỳ 2000.
Thực hiện quy trình miễn nhiệm chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đối với bà Nguyễn Thị Bích Ngọc.
miễn nhiệm chức danh năm phó chủ tịch ubnd thành phố hà nội nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đồng thời bầu bổ sung ba thành viên Ủy ban nhân dân thành phố.